Sáng nay ngày 10 tháng 3, trong chuyến thăm và làm việc tại tỉnh Lai Châu.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm đồn biên phòng Ba Tần, xã Ba Tần, huyện Sìn Hồ.
Thành lập ngày 20 tháng 1 năm 2006, đồn biên phòng Nậm Ban phiên hiệu 301.
Nay là đồn biên phòng Ba Tần thuộc Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lai Châu.
Nằm cách thành phố Lai Châu 54 km, giáp biên giới tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Đồn hiện đang quản lý bảo vệ 12.973 km đường biên.
Trong đó có 4 mốc chính, 2 mốc phụ và quản lý địa bàn xã Ba Tần, huyện Sìn Hồ.
Trong những năm qua, cán bộ chiến sĩ của đồn luôn đoàn kết xây dựng hệ thống chính trị ở địa bàn biên giới.
Chủ động đấu tranh chấn áp các loại tội phạm, tệ nạn xã hội, giữ vững an ninh trật tự.
Cán bộ chiến sĩ của đồn vừa kết hợp làm nhiệm vụ chính trị, vừa làm thầy giáo, thầy thuốc tận tâm, nhiệt huyết.
Bên cạnh đó, đồn còn tích cực vận động nhân dân bảo vệ đường biên cột mốc, giữ vững chủ quyền biên giới quốc gia.
10 năm qua, đồn biên phòng Ba Tần đã xây dựng hai ngôi nhà đại đoàn kết.
Một công trình dân sinh tại các xã Ba Tần Sinh Hồ, Nậm Ban, Nậm Nhùn.
Số tiền trên được trích từ những ngày lương của cán bộ chiến sĩ trong đồn.
Ngoài ra, đồn còn tặng hàng nghìn bộ quần áo, chăn ấm, sữa, đồ dùng sinh hoạt cho học sinh, người dân nghèo trong xã.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết, trong chương trình các chuyến công tác tại các tỉnh biên giới.
Sẽ ưu tiên dành thời gian thăm hỏi các cán bộ chiến sĩ lực lượng biên phòng.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định điều này thể hiện những tình cảm chân thành tốt đẹp nhất của các đồng chí lãnh đạo Đảng.
Nhà nước và nhân dân tới các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Ba Tần nói riêng và cán bộ chiến sĩ lực lượng biên phòng nói chung.
Vui mừng trước những kết quả đồn Ba Tần đã đạt được trong công tác bảo vệ chủ quyền, an ninh biên giới, giúp nhân dân ở khu vực biên giới.
Phát triển kinh tế, thực hiện an sinh xã hội. Chủ tịch Quốc hội căn dặn các cán bộ chiến sĩ đồn Ba Tần phải lấy cột mốc lòng dân.
Để bảo vệ chủ quyền vững chắc của nước ta, Chủ tịch nhấn mạnh không cột mốc xi măng cốt thép nào vững chắc bằng cột mốc lòng dân.